Có hỏi Phó giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Học Cẩm là.
Thưa Phó giáo sư, sau khi xét nghiệm NIPT rồi thì em có phải chọc ối nữa hay không?
Dạ, xin được nhờ Phó Giáo sư Cẩm trả lời ạ.
Cái câu hỏi này rất là hay.
Thì trước tiên á, là trả lời rằng nếu mà NIPT mà có nguy cơ cao thì phải chọc ối.
Tại vì chúng ta biết mặc dầu cái xét nghiệm NIPT này cái độ chính xác của nó rất là cao.
Nhưng mà tại vì đây là khảo sát những cái tế bào của thai nhi từ xuất phát từ cái bánh nhau.
Do đó thì nó là một cái xét nghiệm gián tiếp thôi.
Nó có thể thay thế cho những cái xét nghiệm combine test giống như mình đã trình bày.
Hoặc là nó bổ sung thêm.
Ví dụ như mà làm cái combine test mà nó nguy cơ trung bình thì mình làm tiếp cái NIPT.
Nhưng mà nó không thể nào mà thay thế cho cái chọc ối.
Nghĩa là có nguy cơ cao thì mình phải lấy cái chất liệu di truyền.
Của thai nhi.
Hoặc là từ bánh nhau là mình phải.
Hoặc là làm cái sinh thiết gai nhau.
Nếu mà cái tuần lễ tuổi thai còn cho phép.
Hoặc là trễ hơn nữa thì mình sẽ làm chọc ối.
Thì như vậy thì không thể mà dùng cái NIPT để mà chẩn đoán được.
Mà nó chỉ là một cái xét nghiệm sàng lọc.
Để mà phát hiện những cái trường hợp có nguy cơ cao thôi.
Chứ không thể thay thế được.
Nếu mà xét nghiệm ra kết quả là nguy cơ cao.
Thì mình phải chẩn đoán chắc chắn.
Tại vì muốn chấm dứt một cái thai kỳ.
Thì phải đủ những cái chứng cứ, những cái dữ liệu.
Lúc đó thì phải có sự đồng thuận.
Tư vấn gia đình phải đồng thuận.
Rồi phải có sự hội chẩn giữa siêu âm, di truyền.
Và bác sĩ sản khoa thì mới đưa ra cái quyết định.
Thành ra không thể nào dựa vào một cái xét nghiệm NIPT.
Để mà quyết định là chấm dứt thai kỳ.
Mà phải cần thêm cái xét nghiệm.
Đó là chọc ối.
Để mà xác định tình trạng là có đúng là dị tật bẩm sinh.
Mình mới chấm dứt thai kỳ.
Dạ, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Cẩm.
Dạ, một độc giả khác ở Cần.